Năm học 2019-2020 đang đến gần, nhiều phụ huynh và trường học đang hưởng ứng phong trào.
Phòng chống tác hại của rác thải nhựa, bảo vệ môi trường bằng những việc làm nhỏ.
Nhưng cụ thể và thiết thực ngay trước thềm năm học mới.
Chỉ còn vài ngày nữa là bắt đầu năm học mới nên chị Lê Thị Bích đã chuẩn bị đầy đủ sách vở cho con gái năm nay vào lớp 3.
Mặc dù con gái của chị sử dụng lại sách giáo khoa cũ của anh trai.
Nhưng chị Bích không sử dụng ni lông để bọc sách vở cho con.
Bởi chị cho rằng sách vở sạch sẽ là phải do ý thức giữ gìn của con.
Trong khi sử dụng ni lông lại gây ảnh hưởng không nhỏ đến môi trường.
Giáo dục cho các cháu luôn là nếu sử dụng bao ni lông thì nó cũng là cái hình thức là thải ra môi trường.
Và cái độ phân hủy của nó rất là lâu, ảnh hưởng đến môi trường.
Cho nên là chúng tôi sẽ không bao ni lông cho các con vào năm học mới và chúng tôi.
Đồng thời chúng tôi cũng giáo dục cho các cháu là phải có ý thức để bảo vệ cái đồ dùng học tập của mình.
Phong trào sống xanh bảo vệ môi trường đang được phát động trên toàn quốc.
Cùng với không bọc sách vở bằng ni lông.
Nhiều trường học đã xây dựng kế hoạch hưởng ứng hạn chế rác thải nhựa từ những việc làm cụ thể.
Với mục tiêu dần thay đổi thói quen và hình thành ý thức của giáo viên, phụ huynh và các em học sinh.
Theo đó, để lan tỏa tới học sinh và phụ huynh thì mỗi thầy cô giáo, nhân viên nhà trường phải là người tiên phong thực hiện.
Đối với nhà trường thì chúng tôi cũng đã trao đổi và thống nhất các việc làm cụ thể.
Ví dụ như là ngày trước kia, tức là cách đây một vài năm thì chúng tôi là thường là tiếp khách bằng các chai nước đóng chai bằng nhựa la vi.
Thế nhưng bây giờ chúng tôi tiếp khách là sẽ pha nước ra bằng các bình thủy tinh.
Hạn chế sử dụng các dụng cụ chổi vệ sinh và các dụng cụ khác bằng nhựa.
Thay vào đó bằng các dụng cụ bằng nguyên liệu sẵn có, ví dụ như là chổi chít cũng như là các nguyên liệu khác cụ thể và phù hợp với môi trường.
Ý thức bảo vệ môi trường trong trường học đang được gây dựng từ những việc làm nhỏ.
Để phong trào có sức lan tỏa mạnh mẽ, các trường học phải không ngừng đổi mới.
Đa dạng hình thức tuyên truyền, kết hợp cả hoạt động giáo dục chính khóa và ngoại khóa.
Biến ý thức của giáo viên và học sinh về chống rác thải nhựa thành hành động cụ thể.
Thiết thực trong nhà trường, gia đình và cộng đồng xung quanh.